Khá tốt. Thứ ba là cũng là tận dụng cơ hội để đẩy tổng giá trị của năm 2020 khu vực nông nghiệp tăng hơn nữa. Xóm Niên Phong, xã Giao Phong, một trong những nơi có diện tích trồng màu lớn nhất của huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Với đặc thù là xã vùng bãi gần biển nên để hoa màu có thể sinh trưởng phát triển tốt, cho năng suất cao.
Thì vấn đề nước tưới là hết sức quan trọng.
Nhiều hộ gia đình trong xóm đã đầu tư hệ thống tưới tiên tiến tiết kiệm nước để sản xuất.
Hệ thống này không những cung cấp đáp ứng đủ nước cho cây trồng phát triển.
Mà còn góp phần giảm chi phí phân bón, tiết kiệm công sức lao động.
Từ đó, giá trị cây trồng đã được tăng lên theo hàng năm. Nhìn chung thì làm cái hệ thống tưới tiêu này tự động này thì rất là tốt.
Áp dụng thực tiễn ngay, tức là cho cây màu là đã cho năng suất rất cao, tưới tiêu rất thuận lợi, mà trồng rau trồng màu rồi là các loại cây trồng khác thì là đảm bảo được, bởi vì cái vùng này là cái vùng là bên dưới là mặn, thêm dưới là rất mặn, cho nên là chỉ có tôn cạp lên và có cái sức tưới tiêu tốt thì mới đảm bảo được. Thì còn là làm như được như này thì là tôi cảm thấy là rất là tốt. Bên cạnh đó, nhiều hộ nông dân cũng đang xây dựng những mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Tốt cho sức khỏe của người sản xuất và người tiêu dùng.
Để từ đó cung cấp ra thị trường những nông sản có giá trị kinh tế cao. Tôi ở đây thì đang chuyển sang toàn bộ.
vụ đông năm hai nghìn hai mươi toàn tỉnh nam định gieo trồng mười hai hectare
Bước đầu đang đi vào để làm trước, bắt đầu mới hướng cho dân. Thì thế ở đây nhà em đây là vừa làm lại vừa cung cây giống và cung toàn tất bộ là cung tất cả các thứ, nói chung là từ phân bón các thứ đang là chuyển sang hữu cơ cho dân. Vụ đông năm 2020, toàn tỉnh Nam Định gieo trồng 12.000 hecta, tăng 15% so với năm 2019, trong đó có gần 2.000 hecta diện tích cây vụ đông được gieo trồng trên đất hai lúa.
Để thực hiện thắng lợi vụ đông, ngay từ đầu vụ.
tỉnh nam định đã có định gửi cung cấp cho cây trồng
Với những cây vụ đông ưa ấm như ngô, khoai lang, một số loại rau màu sẽ giữ nguyên diện tích gieo trồng.
Còn đối với những cây vụ đông ưa lạnh như khoai tây, một số loại rau ngắn ngày.
Đây là thế mạnh của tỉnh thì sẽ được mở rộng diện tích cũng như quay vòng.
Để nâng cao giá trị thu nhập trên một đơn vị diện tích.
Bên cạnh đó, đầu ra cho sản phẩm cây vụ đông cũng được tỉnh hết sức quan tâm.
Cũng đẩy mạnh các cái mô hình liên kết chuỗi trong cái tiêu thụ sản xuất vụ đông.
Trong đó có việc kêu gọi các doanh nghiệp.
Các đơn vị trong cái việc tiêu thụ, ví dụ như là doanh nghiệp như công ty Đồng Giao, như công ty Minh Dương trên địa bàn tỉnh.
Như đang bàn tới đây sẽ kêu gọi tập đoàn AEON để tiêu thụ sản phẩm khoai tây.
Ngoài ra thì các sản phẩm rau màu thì thường xuyên là được tiêu thụ.
Đã có một số cái sản phẩm đã được tiêu thụ theo cái chuỗi.
Nam Định là chúng tôi có một cái hiệp hội nông nghiệp sạch.
Với khoảng 40 cái doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp.
Trong đó thì có một số cái doanh nghiệp là sản xuất và chế biến rau quả.
Và các sản phẩm rau quả của tỉnh thì ngoài tiêu thụ trên địa bàn tỉnh.
Cũng tham gia vào các hệ thống siêu thị, các chuỗi nhà hàng, các đơn vị.
Góp phần tiêu thụ cái sản phẩm nông nghiệp cho người dân.
Đây là cánh đồng trồng ngô sinh khối có diện tích 50 hectare.
Trên tổng diện tích 600 hectare của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng.
Và Thương mại Minh Phát tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Để phát triển vùng nguyên liệu một cách bền vững và hiệu quả.
Công ty đã thông qua xã thầu lại ruộng của người dân.
Hình thành vùng luân canh ngô sinh khối được liên kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp và người dân. Chúng tôi phải lúc ấy phải liên kết với bà con nông dân để làm về cái cây ngô sinh khối cho bò. Đầu tiên thì chúng tôi kết hợp.
giữa doanh nghiệp và người dân
Đến nay, trung bình mỗi ngày công ty cung cấp từ 70 đến 80 tấn thức ăn tươi xanh.
Có chất lượng cao, được trồng theo đúng kỹ thuật, đáp ứng nhu cầu.
Từ 4 đến 5 nghìn con bò trên địa bàn.
Doanh nghiệp cũng tạo điều kiện cho người dân thuê đất tiếp tục được vào làm tại công ty.
Thì đưa ngược sang Việt Nam.
Thì năm nay nếu tình hình này chúng ta tính toán kỹ để khai thác tốt cái thị trường này.
Thứ hai là hiệp định tự do thương mại Việt Nam EU.
Những nhóm nông sản chúng ta.
Đặc biệt là thí dụ như những nhóm nông sản của vụ đông.
Thí dụ từ dưa chuột, từ cà chua, từ một số những cái rau.
Mà chúng ta vừa qua chế biến, chúng ta đưa đi được cái thị trường này.
Thì năm nay xác định là cái tác dụng của cái hiệp định thương mại tự do.
Có mở ra cái cơ hội tốt hơn.
Do đó chúng ta cần tranh thủ.
Thứ ba nữa là một số những nước Đông Á khác.
Thí dụ như Nhật Bản, thí dụ đặc biệt là Hàn Quốc.
Nay mai có thể chúng ta khai thác tốt thị trường này.
Và một điểm nữa là chính 100 triệu dân chúng ta.
Cũng cần cái nhu cầu của sản phẩm rau quả.
Chính vì thế cho chúng ta tính toán là có thể tăng được 15 đến 20%.
Cái diện tích cơ cấu cây vụ đông.
Để chúng ta tận dụng tốt nhất cái cơ hội năm nay đặt ra.
Rút kinh nghiệm từ nhiều năm trước.
Việc vào cuộc của các doanh nghiệp.
Để đồng hành sát cánh cùng bà con.
Trong tiêu thụ nông sản.
Là rất quan trọng để thực hiện được vụ đông thắng lợi.
Hà Lan được công nhận là quốc gia áp dụng tiêu chuẩn kiểm soát sinh học.
Đặc biệt phát triển để tạo ra sản phẩm nông nghiệp sạch nhất thế giới.
Trong nhiều năm, Hà Lan có nhiều mặt hàng xuất khẩu.
Đứng top 2 thế giới.
Như hoa tươi, cây cảnh trong chậu.
Cà chua, khoai tây.
Hành tây, hạt giống.
Vậy bí quyết làm nông nghiệp của đất nước này là gì?
Hà Lan có khoảng 2 triệu hecta đất nông nghiệp.
Bình quân diện tích đất canh tác khoảng 0,058 hectare một người.
Thuộc mức thấp nhất của thế giới.
Vì thiếu đất canh tác.
Nước này đã thực thi chiến lược đầu tư cao.
Sản xuất nhiều.
Để phát triển thủy lợi và hệ thống nhà kính.
Trồng các loại hoa rau củ.

Cầu trong nước và xuất khẩu.
Người Hà Lan tự tìm tòi khám phá.
Biết tranh thủ nguồn lực và thị trường thế giới.
Để không ngừng đổi mới cơ cấu kinh tế.
Theo hướng tối ưu hóa.
Tạo ra những kỳ tích trong nông nghiệp.
Nhà nước coi trọng nhiệm vụ cải tạo đất.
Đầu tư bình quân trên 4.000 euro một hectare một năm.
Tài trợ chỉnh lý đất đai.
Liên kết biến các thửa ruộng nhỏ.
Thành thửa lớn.
Xây dựng hệ thống kênh rạch.
Phục vụ yêu cầu cơ giới hóa.
Do đất ít, điều kiện ánh sáng, nhiệt độ không thuận lợi.
Nên giá thành sản xuất lương thực thực phẩm cao.
Chất lượng hạn chế.
Nông nghiệp Hà Lan vì vậy đã chuyển hướng sang trồng rau.
Hoa, cây cảnh hoặc chăn nuôi.
Hay nông nghiệp hữu cơ.
Việc canh tác trong nhà kính được chuyên môn hóa cao.
Về sản phẩm và được điều hành bằng hệ thống máy tính.
Các khâu làm ấm, thông gió, hạ nhiệt.
Tưới nước, bón phân, phun thuốc, thanh trùng, v v.
Đều được cơ giới hóa, tự động hóa.
Việc trồng hoa cũng được cơ giới hóa.
Từ khâu làm đất lên luống, gieo củ, tưới tiêu, chăm bón, cắt hoa.
Thu hoạch củ giống cho đến phân loại, đóng gói, đấu giá và xuất cảng.
Sản xuất nông nghiệp Hà Lan được cơ giới hóa.
Và ứng dụng khoa học công nghệ cao.
Sản xuất ngoài trời chỉ chiếm 6% diện tích đất nông nghiệp.
Sản xuất trong nhà kính rất phát triển.
Ở Hà Lan, 40% nhà kính dùng để trồng rau.
ba mươi năm trồng hoa
Trồng cây ăn quả.
Hiệu quả cao hơn 5 đến 6 lần so với trồng ngoài trời.
Canh tác kỹ thuật cao đang được coi là giải pháp tiềm năng.
Trong việc đối phó khủng hoảng đất đai và thực phẩm.
Và trong bối cảnh diện tích đất canh tác bị thu hẹp và biến đổi khí hậu.
Nông nghiệp kỹ thuật số đang nổi lên như một giải pháp triển vọng chủ đạo.
Với nỗ lực đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng toàn cầu.
Cũng như giải quyết khủng hoảng với môi trường đang gia tăng.
Sản lượng đã chứng minh ưu thế của nền canh tác chính xác.
Hà Lan thu hoạch hơn 20 tấn khoai tây mỗi hectare.
Trong khi năng suất trung bình của thế giới là 9 tấn.